Và thưa quý vị, bây giờ sẽ là câu hỏi tiếp theo dành cho giáo sư tiến sĩ Bạch Mai ạ.
Năm nay tôi 40 tuổi, tôi nghe nói ăn nhiều móng giò có thể tăng estrogen cho cơ thể phụ nữ.
Do đó hiện tại mỗi ngày tôi ăn khoảng nửa cân đến 1 cân móng giò.
Vậy có đúng không thưa bác sĩ?
Ngoài móng giò ra thì có các thực phẩm tự nhiên nào có thể tăng được lượng estrogen có trong cơ thể người phụ nữ ạ?
Thực ra thì quý vị trước hết thì nói về móng giò.
Thì thường người ta nghĩ trong móng giò thì nó có thể là cái thành phần da nó nhiều hơn.
Thường nó có nhiều colagen thì nó có thể giúp cho người phụ nữ có được một cái làn da tốt hơn.
Nhưng tôi thực sự là nếu mà ăn đến nửa cân đến một nửa ký 500 gram đến 1 kg móng giò một ngày thì là quá quá nhiều ạ.
Ngay cả đối với các sản phụ sau sinh thì các cụ bảo là ăn móng giò thì thường là có nhiều sữa.
Thì thực ra thì cũng không có đến mức phải sử dụng như thế.
Và thực sự là không cần.
Thiết và như thế thì sẽ mất cân đối trong các cái phần các cái tương quan giữa các cái chất dinh dưỡng.
Cho nên là không nên sử dụng móng giò như vậy.
Và đối với cái độ tuổi 40 như là của quý vị mà để muốn để tăng cái lượng estrogen cho mình.
Thì mình nên lựa chọn đến các cái thực phẩm nó đến từ đậu nành.
Thì nó tốt hơn rất là nhiều.
Bởi vì khi mình ăn móng giò thì kèm theo cái móng đấy một phần.
Một phần nó là cái bì, nó là colagen.
Thì một phần rất quan trọng ở dưới nó đó lại là chính là những chất béo.
Nó đem lại một cái nguồn năng lượng khá là lớn.
Tôi nghĩ rằng có thể là quý vị lại bị tăng cân để già đi bởi một cái lượng quá dư thừa năng lượng đến từ móng giò đấy ạ.
Cho nên là tốt nhất là quý vị nên đổi sang là mình sử dụng cái sản phẩm, các cái thực phẩm từ đậu nành, từ giá đỗ.
Mà tốt nhất là nên, ví dụ như là giá đỗ thì nên ăn tươi để mình giữ được các cái vitamin ở trong giá đỗ được nhiều hơn.
Thế rồi mình sử dụng các cái sản phẩm từ đậu nành, như là mình có thể ăn đậu phụ, có thể đậu phụ luộc.
Tại vì cái tuổi 40 này thì thường là cái mỡ nó cũng đọng.
Tương đối ở vòng eo rồi.
Thế mà nếu mà mình cứ hay ăn cái đồ chiên rán thì nó cũng không đem lại những cái có lợi.
Mà ngoài cái lượng mỡ đưa vào ra thì nó còn cái phần mà chiên rán nó còn làm giảm đi, mất đi cái lượng.
Isoflavone cần thiết ở trong đậu nành.
Cho nên uống sữa đậu nành này, nhưng mà nhớ là không cho đường ạ.
Thứ hai nữa là thực ra uống sữa đậu nành mà không cho đường cũng là khó uống.
Nhưng mà quý vị cứ tập dần dần là mình sẽ quen, mình hoàn toàn là có thể sử dụng được.
Thứ hai là mình có thể sử dụng sản phẩm như đậu phụ, như là các cái chao.
Chao từ đậu nành đấy thì thực ra nó đem lại những cái hiệu quả nó sẽ tốt hơn rất nhiều.
Và mình sử dụng móng giò.
Nếu có sử dụng móng giò có thích lắm.
Thì quý vị cũng chỉ để ăn một cái móng một tuần độ 2 lần đã là nhiều rồi.
Chứ đừng có một ngày ăn đến tới nửa cân với lại một cân móng giò.
Thì là quá nhiều, không hợp lý.
Ở cái độ tuổi 40.
Thì cũng ngoài cái giá đỗ này, ngoài đậu nành này.
Những sản phẩm từ đậu nành thì cũng nên chú ý sử dụng các cái lượng rau xanh.
Để mà giúp cho cái cơ thể chúng ta là làm sao vừa có vitamin, khoáng chất.
Vừa có được những cái chất xơ cần thiết.
Để mà giúp cho điều hòa đường huyết một cách nó bình ổn nhất.
Vừa tránh đi được cái rối loạn dung nạp glucose máu.
Lại vừa có được cái lượng đường huyết bình ổn nuôi não.
Bớt đi những cơn bốc hỏa, bớt đi những cái sự khó tính.
Ở cái tuổi mà rất có thể là sắp sửa rơi vào cái tuổi tiền mãn kinh rồi. Vâng, và.
Rau thì chúng ta ăn được khoảng.
Rau.
Quý vị có thể ăn 4 lạng rau một ngày.
Giúp cho chúng ta vừa tránh được táo bón.
Vừa có thêm được các cái vitamin và khoáng chất. Cảm ơn tiến sĩ Bạch.

Tối nay xem bóng đá tôi hứa là tôi sẽ thay bia bằng một cốc.
Đậu nành không đường và một đĩa đậu rán bên cạnh.